Vào chiều qua ngày 27 tháng 6 theo giờ địa phương, tối cùng ngày theo giờ Hà Nội, tiếp tục các hoạt động trong chuyến thăm chính thức Cộng hòa Belarus.
Tại thủ đô Minsk, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Belarus Andrei Kobyakov và Chủ tịch Viện đại biểu Quốc hội Belarus Vladimir Andreichenko.
Tại cuộc hội kiến với Thủ tướng Belarus Andrei Kobyakov, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ hài lòng trước những phát triển tích cực của quan hệ Việt Nam Belarus.
Chủ tịch nước mong muốn hai nước sẽ có thêm nhiều dự án đầu tư mới trong các lĩnh vực có tiềm năng và nhu cầu hợp tác như chế biến nông sản, chế tạo máy, xây dựng cơ sở hạ tầng, tàu điện ngầm.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam sẵn sàng làm cầu nối để Belarus tiếp cận thị trường ASEAN.
Đồng thời mong muốn phấn đấu nâng kim ngạch thương mại Việt Nam Belarus lên 5 triệu đô la Mỹ, hướng tới mục tiêu đạt 1 tỷ đô trong thời gian tới.
Thủ tướng Andrei Kobyakov nhấn mạnh Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh Kinh tế Á-Âu và Nghị định thư về hỗ trợ sản xuất phương tiện vận tải tại Việt Nam.
Đang đem lại những cơ hội to lớn, thúc đẩy mở rộng hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước.
Khẳng định sẽ chỉ đạo các bộ ngành hữu quan cũng như doanh nghiệp Belarus.
Phối hợp chặt chẽ với các đối tác Việt Nam triển khai hiệu quả hiệp định.
Belarus sẵn sàng nhập khẩu hàng nông thủy sản Việt Nam và đề nghị hai nước tăng cường thiết lập các liên doanh Việt Nam Belarus.
Chính phủ Belarus sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các liên doanh hoạt động hiệu quả.
Tại cuộc hội kiến với Chủ tịch Viện đại biểu Quốc hội Belarus Vladimir Andreychenko.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng ngài.
Vladimir Andreychenko nhân dịp ngài được bầu lại giữ chức Chủ tịch Viện đại biểu Quốc hội khóa 6 của Belarus.
Chủ tịch nước mong muốn Quốc hội Belarus với tư cách là cơ quan lập pháp tối cao tham gia tích cực vào quá trình này.
Thông qua việc hỗ trợ xây dựng và hoàn thiện cơ sở pháp lý cho hợp tác song phương.
Cũng như giám sát việc thực thi các hiệp định được ký kết giữa hai chính phủ.
Đồng thời hỗ trợ thúc đẩy hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Chủ tịch nước đề nghị Quốc hội hai nước phát nghị định thư.
Về hỗ trợ sản xuất phương tiện vận tải tại Việt Nam để mở rộng hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước.
Phấn đấu nâng kim ngạch thương mại hai chiều lên 5 triệu đô la Mỹ trong 2 năm như lãnh đạo cấp cao hai nước đã đặt ra.
Chủ tịch Viện đại biểu Quốc hội Belarus khẳng định Quốc hội Belarus luôn làm hết sức mình.
Để tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Belarus.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng rằng chuyến thăm chính thức Belarus của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Sẽ tạo sung lực mạnh mẽ.
Thúc đẩy hợp tác giữa hai nước nói chung và quan hệ giữa quốc hội hai nước nói riêng.
Quốc hội Belarus hoàn toàn ủng hộ việc tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực khác như quốc phòng an ninh.
Khoa học, công nghệ, văn hóa, thể thao, du lịch, giáo dục đào tạo, hợp tác địa phương giữa hai nước.